Gần một tháng nay tại đường Nhổn, quốc lộ 32, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, đơn vị thi công đã dựng một lối đi bằng sắt hình ống vòm với mái tôn xuyên qua tuyến đường sắt trên cao Nhổn ga Hà Nội, dành riêng cho phương tiện xe máy để giảm ùn tắc tại khu vực này.
Tuy nhiên, nhiều người lo ngại về tính an toàn của nó.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Trên quốc lộ 32 hướng đi Sơn Tây luôn chen chúc chật kín dòng người bởi các loại phương tiện tham gia giao thông.
Đây cũng được xem là điểm đen của việc ùn tắc giao thông vào mỗi giờ cao điểm, nhất là khi tuyến đường sắt trên cao được thi công.
Để góp phần giảm bớt tình trạng ùn tắc giao thông tại nút giao thông ngã tư Nhổn, xe máy được bố trí thêm một lối đi qua đường hầm bằng sắt ngay dưới công trình đường sắt trên cao.
Phía trên đường hầm, công nhân vẫn khẩn trương thi công với những khối bê tông lớn.
Sắt thép và cầu treo lơ lửng trong khi người dân lưu thông ngay bên dưới.
Nhiều người dân đã tỏ ra lo lắng khi lưu thông qua đường hầm này.
Một vấn đề đáng lo ngại đó là vấn đề lối ra đúng vào khúc cua của ô tô.
Trong đó có nhiều xe tải, nguy cơ gây tai nạn luôn rình rập người tham gia giao thông.
Em đi qua hầm thì đang cái chỗ làm việc thì nó làm cho em cảm thấy có hơi chút lo lắng.
Từ trước giờ nhiều công trình đang thi công thì cũng gặp nhiều trường hợp là tai nạn nhiều rồi.
Cho nên là đi qua cứ mỗi lần là cứ cảm giác là không an toàn, là cứ sợ là đồ rơi xuống, cho nên là nguy hiểm.
Hầm này thì mới có nhưng mà công trường ở đây thì đã có từ lâu.
Và em đi qua đây thì rất là lo lắng và sợ do khi là công trường ở bên trên thì có nhiều mối nguy hiểm xảy ra.
Đơn vị thiết kế đã nghiên cứu và tính toán độ an toàn và sau nhiều lần thử nghiệm đã quyết định cho con đường này vào hoạt động.
Phương án này đã được các cơ quan liên ngành của Hà Nội như thanh tra giao thông, phòng đô thị.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội chấp thuận để xe máy lưu thông qua đây.
Về vấn đề này, chuyên gia giao thông Nguyễn Xuân Thủy nhận định. Tôi nghĩ là cái thứ nhất là việc cái xây dựng cái công trình như vậy thì cái việc mà cẩu những cái vật nặng hàng chục tấn thì có thể là làm ban đêm không, chứ không làm ban ngày. Đấy, vì là có xác suất rơi là có thể có, mà rơi thì cái mái nó không thể che được, không đảm bảo an toàn được. Cái thứ hai là khi làm bất cứ trường hợp nào thì những người chỉ huy công trường phải.
Quản lý tốt cái vấn đề là các cái thiết bị, rồi là các cái hoạt động ở phía trên phải đảm bảo an toàn và tương đối là kỹ lưỡng đối với những cái hoạt động xây dựng trên công trường.
Để đảm bảo là không có vật nào rơi vào người đi xe máy phía dưới này. Thì tôi nghĩ như thế thì không có vấn đề gì.
Thực tế trong quá trình xây dựng các tuyến đường sắt trên cao ở Hà Nội đã có không ít vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Hay vụ sập giàn giáo đường sắt trên cao đè bẹp một xe taxi xảy ra vào ngày 28 tháng 12 năm 2000.
Chính vì vậy, người dân có lý do để lo ngại khi lưu thông ngay phía dưới công trình đường sắt trên cao như thế này.